Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá thành công chuyên án cho vay nặng lãi theo hình thức tín dụng đen, bắt giữ 5 nghi phạm với số tiền hơn 11 tỷ đồng.
Bước đầu bên cạnh khai nhận hành vi cho vay nặng lãi, các nghi phạm đã thừa nhận một số hành vi khác như trộm cắp tài sản và giao cấu với trẻ.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra lệnh tạm giữ hình sự các nghi phạm để tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.